Thưa quý vị, thời gian qua, việc ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ trong nông nghiệp tại nhiều địa phương trong cả nước.
Đã giúp giải quyết những vướng mắc trong sản xuất, chế biến.
Thực tế cho thấy, ứng dụng khoa học và công nghệ vào nông nghiệp đã giúp nông dân có thêm thu nhập.
Cải thiện đời sống và là hướng đi cần tiếp tục phát triển.
Chương trình hôm nay xin mời quý vị cùng đến với huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Là một trong những địa phương đã và đang đẩy mạnh phát triển nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ giúp nâng cao tăng thu nhập, xây dựng nông thôn mới bền vững.
Nằm ở phía tây bắc trung tâm thành phố, Đan Phượng là huyện đầu tiên được công nhận.
Là huyện nông thôn mới của Hà Nội.
Không chỉ đi đầu trong việc xây dựng nông thôn mới, Đan Phượng còn là huyện đi đầu thành phố Hà Nội.
Trong việc chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi, hình thành những vùng chuyên canh tập trung.
Đặc biệt, bước đầu ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất đã và đang mang lại hiệu quả rất khả quan.
Việc đầu tư vào công nghiệp nông nghệ công nghệ cao ấy là nó đã là trở thành một cái điểm sáng đối với Đan Phượng.
Trong việc xây dựng nông thôn mới của huyện.
Kết quả thiết thực thì người dân được hưởng lợi, đó là những sản phẩm nông nghiệp sạch và an toàn.
Và hiện nay trên địa bàn huyện Đan Phượng được hai sản phẩm đã được cấp giấy chứng nhận.
Sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao đó là cái sản phẩm của cái rau hữu cơ.
Thứ hai nữa là cái sản phẩm bưởi của tôm vàng Đan Phượng đã được Cục Sở hữu trí tuệ.
Công nhận là cái bưởi tôm vàng Đan Phượng đạt chất lượng cao.
Những năm gần đây, xã Thượng Mỗ, huyện Đan Phượng được biết đến là xã điển hình về chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nhất là chuyển từ đất lúa sang cây ăn quả có múi.
Đặc biệt là cây bưởi diễn được người dân nơi đây thuần hóa.
Lai tạo trở thành nhãn hiệu riêng có tên gọi bưởi tôm vàng Đan Phượng.
Trước đây thì chỉ có tập trung vào sản xuất lúa hoa màu.
Thì mỗi năm một sào cũng chỉ được cao thì được 2 đến 3 triệu trên năm.
Đấy là nhân dân là tích cực.
Ngược lại là từ khi mà tập trung và phát triển cái cây bưởi tôm vàng mà đã được cấp thương hiệu từ năm 2000.
Thì thu nhập của nhân dân là ngày càng cao.
Giá trị như năm 2017 của xã Thượng Mỗ ước tính là riêng thu nhập từ cây bưởi tôm vàng trên địa bàn xã khoảng độ trên 100 tỷ.
Có được kết quả trên là do chính quyền và người dân trồng bưởi xã Thượng Mỗ đã chủ động ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật từ khâu trồng.
Chăm sóc đến cung cấp sản phẩm ra thị trường đối với quả bưởi tôm vàng.
Tiến bộ khoa học kỹ thuật nổi bật nhất trong trồng bưởi có lẽ là cái biện pháp áp dụng thụ phấn.
Thụ phấn khi ra hoa thụ phấn bằng tay.
Ngày trước thì chủ yếu là thụ phấn phụ thuộc vào thiên nhiên, vào ong, vào gió và vào thời tiết.
Nhưng mà ví dụ như là lúc hoa bưởi ra.
Thì vào thời tiết tầm đó là thường có mưa phùn xuất hiện thì rất khó thụ phấn cho cái hoa bưởi.
Thì qua buổi chuyển giao khoa học kỹ thuật thì người dân đã nắm bắt là chúng ta sẽ đi thụ phấn bằng tay.
Tức là lấy cái nhị của hoa nọ chấm sang cái nhị của hoa kia.
Thì là qua đó là cái tỷ lệ đậu quả của quả bưởi rất là cao.
Ngôi nhà hai tầng rộng hơn 100 m hai này là cơ ngơi của gia đình bà Nguyễn Thị Minh Tiến ở xã Thượng Mỗ.
Bà Tiến cho biết, nhờ trồng bưởi mà gia đình bà không những có cuộc sống tiện nghi.
Mà còn có điều kiện lo cho con cái ăn học ở nước ngoài.
Trước đây là có mấy sào vườn thì cũng chỉ là trồng những cây không có năng suất.
Bây giờ gom lại để trồng thành chuyên canh về cây bưởi.
Cho nên là có diện tích là khoảng 1.000.
Thế và thu hoạch mỗi năm là trừ chi phí đi.
Thì còn thu hoạch được khoảng mỗi năm là lãi về thu khoảng là hơn trăm triệu, khoảng 150 triệu.
Gia đình bà Tiến là một trong những hộ đầu tiên trồng bưởi tại xã Thượng Mỗ.
Với kinh nghiệm hơn 20 năm trồng bưởi, bà Tiến cho biết.
Để vườn bưởi ngon nước tiếng có bốn yếu tố quyết định chất lượng.
Đó là giống bưởi, chất đất, kỹ thuật chăm sóc.
Trong đó, kỹ thuật chăm sóc là khâu đặc biệt quan trọng.
Nhờ biết ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến vào sản xuất.
Nên gia đình bà Tiến và nhiều hộ trồng bưởi khác đã thu được hiệu quả kinh tế cao.
Được sự quan tâm ở.
Trên đã đưa các nhà khoa học kỹ thuật rồi phổ biến.
Rồi các kỹ sư về chuyên ngành về bưởi.
Đã phổ biến về kỹ thuật chăm sóc, kỹ thuật bón phân.
Rồi phòng trừ sâu bệnh.
Thế cho nên là những gia đình đã áp dụng theo cái sự hướng dẫn đó.
Và đến nay thì cây bưởi rất là khỏe mạnh và cho năng suất thu hoạch rất là cao.
Bưởi rất là sai quả.
Cùng với bưởi tôm vàng, sản phẩm rau sạch của trang trại rau an toàn hữu cơ Cuối Quý ở xã Đan Phượng.
Cũng là một trong những sản phẩm được người dân và chính quyền xã chủ động phối hợp.
Trong việc ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào trồng, chăm sóc và tạo đầu ra cho cây rau.
Khi làm cái này thì tôi thấy hiệu quả cũng rất là cao.
Mỗi một vụ rau như là một sào rau ở ngoài.
Bọn tôi làm sản xuất truyền thống thì chỉ độ 5 đến 6 tạ một sào thôi.
Nhưng mà tôi làm thế này có khi.
Thu được 1 tấn đến tấn rưỡi một sào cơ.
Nó gấp 2.
Ba lần mà lại cái rủi ro lại không cao.
Khu đất rộng hơn 4 m hai này được gia đình chị Cuối đầu tư hệ thống nhà lưới.
Hệ thống tưới phun để điều tiết nhiệt độ, tưới nhỏ giọt nhằm tiết kiệm nước.
Gần khu nhà lưới, gia đình chị cũng đầu tư một hệ thống lọc nước tinh khiết.
Để phục vụ cho việc tưới tiêu nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn cho rau.
Do không dùng bất cứ loại hóa chất nào từ phân bón, thuốc trừ sâu hay chất kích thích.
Nên sản phẩm rau của trang trại của chị được người dân trong vùng ưa chuộng và đánh giá cao về chất lượng.
Từ thực tế trên cho thấy, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp.
Đã giúp nông dân có thêm thu nhập, cải thiện đời sống và là hướng đi cần tiếp tục phát triển.
Tuy nhiên, việc ứng dụng khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp không chỉ tại Đan Phượng.
Mà ở nhiều địa phương trong cả nước vẫn còn nhiều bất cập.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Một trong số đó là do người dân còn lo ngại đầu tư công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi thì cũng mong muốn là chính quyền hỗ trợ giúp đỡ cho chúng tôi là cái vốn này.
Giờ chúng tôi rất là hiếm, vốn rất là eo hẹp, cơ bản là có của nhà bao nhiêu thì đem ra làm thôi.
Chúng tôi rất là cần vốn thì mong sao chính quyền cũng giúp đỡ cho chúng tôi.
Để chúng tôi có cái vốn để làm với lại bên kỹ thuật.
Chính quyền cũng giúp đỡ chúng tôi về cái mặt kỹ thuật, khoa học.
Thế rồi cái đầu ra bao tiêu sản phẩm.
Thì về đầu tư cho công nghiệp cao đòi hỏi vốn rất lớn.
Và nhất là nguồn nhân lực để đào tạo để đáp ứng được với cái sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Hiện nay thì Đan Phượng đã có cái sự chuẩn bị rất tốt đối với cái nguồn lực.
Đã đưa cho đi đào tạo nguồn lực để thực hiện công nghệ cao. Thứ hai.
Nữa là về cơ sở vật chất thì ngoài thực hiện các cái chính sách.
Thành phố đã có chính sách hỗ trợ về.
Nguồn nhân lực, rồi về khoa học công nghệ và một số trang thiết bị.
Thì chúng tôi cũng đã có cái chuẩn bị và cũng đã đang triển khai.
Mặc dù Đan Phượng đã có những giải pháp nhất định nhằm giải quyết tình trạng này.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì vẫn cần nhiều hơn nữa các cơ chế, chính sách thu hút đầu tư trong nông nghiệp.
Thực tế cho thấy không chỉ riêng Đan Phượng mà nhiều địa phương trong cả nước.
Đã và đang thực hiện nông nghiệp công nghệ cao đều gặp phải những khó khăn nhất định.
Ngoài tạo điều kiện về vốn, các chính sách hỗ trợ thì cần có quy định chính sách ưu tiên cụ thể.
Đối với các mô hình sản xuất nông nghiệp mới.
Đặc biệt, khuyến khích mô hình sản xuất, chế biến giá trị gia tăng cho nông sản.
Ngoài ra, cần khuyến khích các mô hình sản xuất trong vùng sản xuất tập trung.
An toàn sinh học và an toàn thực phẩm.
Hình thành chuỗi cung ứng nông sản nội địa và liên kết chuỗi phục vụ xuất khẩu.
Để giúp tháo gỡ khó khăn về đầu ra cho nông sản Việt.
Những năm qua, bằng nhiều việc làm thiết thực.
Tuổi trẻ Sơn La đã từng bước cho thấy vai trò tiên phong của mình.
Nhiều ý tưởng sáng tạo, phong trào, mô hình bảo vệ môi trường của đoàn viên thanh niên đã được nhân rộng.
Đơn cử như mô hình lò đốt rác bước đầu được triển khai rộng khắp trên địa bàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức của lực lượng thanh niên nói riêng và cộng đồng nói chung.
Trong công tác bảo vệ môi trường hiện nay.
Với một chiếc thùng phuy cũ, hỏng được đục hai đầu cùng một tấm đan bằng sắt.
Và kê trên mấy viên gạch như thế này, anh Lò Văn Bước, bí thư đoàn xã Mường Trai.
Huyện Mường La đã chế tạo ra một lò đốt rác mini phục vụ cho gia đình mình với chi phí chưa đến 200.000 đồng.
Mô hình này cùng nhiều ý tưởng khác về cải thiện môi trường sinh hoạt.
Anh đã đạt giải nhì cuộc thi xây dựng ý tưởng đề án thanh niên chung tay bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu năm 2017 do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Tổng cục Môi trường phối hợp tổ chức.
Từ hiệu quả thực tế, Ủy ban Nhân dân xã Mường Trai đã tiến hành xây 11 lò đốt rác bằng gạch kiên cố trên địa bàn xã.
Trong đó có 3 lò là đoàn xã trực tiếp phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã và trường tiểu học và trung học cơ sở Mường Trai xây dựng.
Còn lại, Ủy ban nhân dân xã khuyến khích các bản đóng góp với chi phí không quá 2 triệu đồng một lò.
Trong cái công tác vệ sinh của nhà trường 2 năm gần đây mà sau khi mà có xây được lò đốt rác thì rất là hiệu quả và thường hàng ngày là sạch, xanh, sạch đẹp.
Đây cũng là một cái tiêu chí mà để cho nhà trường đánh giá về cái phong trào xây dựng trường học thân thiện, học sinh.
Do lò đốt rác có thiết kế đơn giản với chức năng chính chỉ là đốt một cách tự nhiên, nên việc quan trọng nhất chính là thu gom và phân loại rác một cách hiệu quả.
Tuy nhiên, khi áp dụng vào thực tế, do tập quán sinh hoạt cũng như nhận thức của người dân còn hạn chế, nên việc phân loại rác còn rất kém, dẫn đến khói khi đốt vẫn có thể gây ô nhiễm.
Tro sau khi đốt xong chưa tận dụng hết được để làm phân.
Rác thải thì ra nó có rất nhiều loại, một là có thể xử lý được bằng cách đốt và hai nữa thì có thể bằng nhiều cách như là chôn lấp hay là gì đấy.
Nhưng mà ý thức của bà con đôi khi kể cả những cái vật dụng không đốt được thì cũng vứt vào lò thì đốt cũng rất là khó.
Và những cái chất thải nguy hại cái cũng một trong thời gian tới cũng sẽ làm sao để mà tuyên truyền vận động tốt để cái cách hướng dẫn bà con trực tiếp.
Để nông dân biết được là cách phân loại.
Và xử lý những rác nào mà có thể xử lý bằng cách đốt và những rác nào mà không thể đốt được.
Mặc dù có những hạn chế nhất định, nhưng không thể phủ nhận hiệu quả mà mô hình lò đốt rác này mang lại trong việc cải thiện môi trường sinh hoạt.
Chính vì vậy, các cấp đoàn đang đẩy mạnh việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức về thu gom và phân loại rác để từ đó nhân rộng mô hình này.
Hiện nay trên địa bàn huyện thì đã triển khai nhân rộng mô hình lò đốt rác.

Đây là một cái mô hình được sử dụng và xây dựng ít tốn kém về nguyên vật liệu và kinh phí.
Và cũng dễ xây dựng cũng như là dễ sử dụng trong cái việc thu gom và phân loại xử lý rác thải, đặc biệt là rác thải khu vực nông thôn.
Cho nên cái việc nhân rộng và ứng dụng là rất là khả thi.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã tham mưu cho Tỉnh ủy và đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh cấp nguồn kinh phí để xây dựng các cái mô hình điểm ở các cái xã xây dựng nông thôn mới.
Mục tiêu là xây dựng các cái mô hình lò đốt rác với quy mô nhỏ và vừa để đảm bảo giải quyết cái vấn đề về rác thải cho các cụm bản.
Hoặc là các bản có số lượng dân cư đông.
Để mô hình lò đốt rác phát huy được hiệu quả hơn nữa, tỉnh đoàn Sơn La đang liên hệ với các đơn vị, cơ quan chức năng nhằm cải thiện các yếu tố còn hạn chế của mô hình này.
Như hệ thống giúp phân loại rác trước khi đốt, lắp đặt thêm hệ thống xử lý khói và ủ tro làm phân bón.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây một nhà khoa học người Anh đã tạo ra một bộ trang phục.
Có chức năng như một chiếc mang cá, cho phép con người sống sót khi mực nước biển dâng lên có nguy cơ nhấn chìm mọi thứ.
Chiếc mang cá nhân tạo có tên gọi là Amphibio do nhà khoa học người Anh Jun Kamei phát minh.
Được lấy ý tưởng từ nhện lặn và các loài côn trùng có lớp da siêu kỵ nước, cho phép chúng thu và giữ bóng khí xung quanh cơ thể.
Thiết bị màu trắng này được đặt xung quanh cổ và ngực, có chức năng như chiếc mang cá.
Nó rỗng bên trong và chứa không khí, có thể được hít vào và thải ra thông qua mặt nạ.
Kết nối với mang bằng một ống.
Amphibio được in 3D bằng chất liệu polymer với cấu tạo hai phần bao gồm mang và mặt nạ hô hấp.
Nó được thiết kế cho phép con người thở hoàn toàn dưới nước.
Ông Kamei đã xây dựng một nguyên mẫu đầu tiên của Amphibio.
Nó có thể trích xuất thành công oxy từ nước và giải phóng carbon dioxide trở lại.
Có nghĩa là nó có tiềm năng được sử dụng để thở.
Mặc dù nguyên mẫu hiện tại không được phát triển đủ để hỗ trợ hoàn toàn cho hơi thở của con người.
Nhưng nó có thể hoạt động khi được bổ sung bởi một bình ga nhỏ.
Ý tưởng về chiếc mang cá nhân tạo này bắt nguồn từ viễn cảnh trong tương lai.
Trái đất có thể ngập trong nước và chiếc mang cá này sẽ là cứu cánh cho con người.
Tiếp tục là thông tin về các nhà khoa học Anh khi mới đây họ đã tạo ra một loại thuốc mới.
Có thể làm teo tế bào ung thư buồng trứng và ung thư phổi ở bệnh nhân mà những phương pháp điều trị khác đã thất bại.
Theo các nhà nghiên cứu, khi kết hợp một loại thuốc mới tên là Vistusertib cùng với thuốc hóa trị liệu Paclitaxel.
Sẽ có thể xâm nhập vào các phân tử gây ung thư và ngăn chặn khối u không thể phát triển.
Thuốc đã được thử nghiệm giai đoạn 1 trên 25 phụ nữ bị ung thư buồng trứng và 40 người ung thư phổi.
Kết quả kiểm tra cho thấy khối u của hơn một nửa số bệnh nhân ung thư buồng trứng và 1/3 bệnh nhân ung thư phổi đã teo lại.
Ngoài ra, thuốc còn có thể ngăn chặn sự phát triển của ung thư trong vòng 6 tháng.
Phương pháp này sẽ giúp cải thiện việc điều trị ung thư và cứu sống hàng triệu người mỗi năm.
Nghiên cứu thử nghiệm giai đoạn 2 sẽ được thực hiện trên mô hình lớn hơn, với 140 phụ nữ bị ung thư buồng trứng tái phát.
Kết quả dự kiến công bố vào cuối năm 2000.
NASA và các tập đoàn tài trợ tư nhân từng hứa hẹn sẽ đưa con người lên sao Hỏa trong tương lai không xa.
Sau một chuyến đi kéo dài 9 tháng đến hành tinh đỏ, các phi hành gia nhận thấy.
Đầu tiên, cần phải có một căn cứ với đầy đủ trang thiết bị để sinh sống và phục vụ cho việc khám phá.
Tuy nhiên, việc vận chuyển vật liệu xây dựng qua quãng đường 140 triệu dặm để đến sao Hỏa là chuyện không tưởng.
Tuy nhiên, các robot có thể đến đó xây dựng căn cứ trước khi con người đặt chân đến.
Một công ty của Anh đã đề xuất sáng kiến xây căn cứ tạm trú cho con người trên sao Hỏa bằng công nghệ in 3D.
Mới đây, công ty kỹ thuật và thiết kế Foster and Partner của Anh đã đề xuất sáng kiến xây căn cứ này bằng công nghệ in 3D.
Theo đó, một nhóm robot mini có chức năng xây nhà in 3D tự động sẽ được đưa lên sao Hỏa.
Các robot này sẽ lấy đất đá có trên bề mặt sao Hỏa để làm vật liệu xây dựng.
Mô hình căn cứ được lập trình trước có khả năng chịu được môi trường khắc nghiệt của sao Hỏa.
Ý tưởng của chúng tôi là thay vì đem những con robot lớn.
Thì chúng ta có thể dùng những con robot nhỏ để xây dựng những thứ lớn hơn chúng và kết hợp lại.
Điều này sẽ giúp chúng ta có dư robot để thực hiện nhiệm vụ.
Nếu trong số chúng hư hỏng và không thể in 3D thì ta vẫn còn những con robot khác để in mà không bị gián đoạn công việc.
Khi bắt đầu nghiên cứu, ý tưởng dùng robot in 3D không phải là vấn đề quá mới mẻ khi xây dựng các công trình trong không gian.
Tuy nhiên, thử thách lớn nhất ở đây chính là nguồn nguyên liệu in, hay nói cách khác là mực in.
Hiện tại các kỹ sư đã sở hữu nhiều công thức pha trộn bê tông khác nhau.
Nhưng chủ yếu vẫn sử dụng đá, cát và dùng xi măng làm chất kết dính.
Cùng với một vài phụ gia hóa chất hoặc vật liệu tái chế khác.
Tuy nhiên, công thức này khó lòng có thể áp dụng đối với nguyên liệu trên sao Hỏa.
Do đó, một công thức bê tông mới và cải tiến về kết cấu máy in 3D.
Là công tác cần thiết để có thể in các tòa nhà trên hành tinh đỏ này.
Theo thăm dò từ trước đến nay, đất trên sao Hỏa chứa hàm lượng lưu huỳnh nhiều gấp 4 lần so với trái đất.
Ngay cả khi tìm ra được phương pháp trộn bê tông khắc phục được vấn đề lưu huỳnh.
Cát trên sao Hỏa cũng thô hơn trái đất rất nhiều và có thể gây tắc nghẽn, cản trở quá trình in 3D.
Cát trên trái đất đã bị nước và gió xói mòn từ hàng tỷ năm để tạo nên một loại cát mịn như hiện tại.
Ngược lại, cát trên sao Hỏa lại có kích thước lớn, thô và gần như chưa bao giờ trải qua xói mòn.
Như cát ở bãi biển của trái đất.
Dù vậy, các nhà nghiên cứu cho biết, việc xây dựng các công trình trên sao Hỏa cũng có một số thuận lợi nhất định.
Do môi trường gần như không có khí quyển, không chịu ảnh hưởng bởi thời tiết và lực hấp dẫn cũng yếu hơn nhiều so với trái đất.
Do đó, các tòa nhà trên sao Hỏa sẽ không phải chịu áp lực của gió hoặc trọng lực làm giảm tuổi thọ của tổng thể cơ thể.
Theo kế hoạch, một số cấu trúc đầu tiên dành cho con người sẽ được xây dựng trên bề mặt sao Hỏa.
Bao gồm kết cấu hạ cánh phi thuyền không gian, đường xá, tường chắn gió và tạo bóng râm.
Tường chống nhiệt bảo vệ con người khỏi các thiên thạch nhỏ cũng như bụi trên sao Hỏa.
NASA hy vọng sẽ cải tiến và áp dụng các cỗ máy xây công trình, đồng thời khắc phục được vấn đề tạo ra cát mịn để trộn bê tông.
Không chỉ nhằm phục vụ xây dựng công trình trên sao Hỏa mà còn trên mặt trăng trong tương lai.
Dù một số ý kiến tỏ ra nghi ngờ về tính khả thi của các thời hạn trên.
Tuy nhiên, NASA hy vọng sẽ sớm có kết quả khả quan trong tương lai không xa.
Tập đoàn ô tô Hyundai Hàn Quốc vừa cho chạy thử nghiệm thành công xe tải tự lái trên đoạn đường cao tốc dài khoảng 40 km.
Từ thành phố Yeonggwang, tỉnh Gyeonggi tới thành phố Incheon.
Đây là lần đầu tiên loại xe này được áp dụng công nghệ tự lái trên đường cao tốc tại Hàn Quốc.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xe tải CN được kết hợp với xe rơ móc có trọng tải tối đa 40 tấn.
Xe tải CN được áp dụng công nghệ xe tự lái cấp độ 3 trong thang 5 cấp độ.
Theo tiêu chuẩn của Hiệp hội Kỹ sư ô tô Mỹ SAE.
Có thể tự đi theo lộ trình định trước và tránh được các chướng ngại vật.
Đây là xe tải cỡ lớn đầu tiên được Bộ Địa chính và Giao thông Hàn Quốc cấp phép thí điểm tự lái hồi cuối tháng 6.
Tập đoàn Hyundai cho biết xe tự lái CN đã thể hiện được sự ổn định về mặt công nghệ.
Như duy trì làn xe trên đường cao tốc một cách tự nhiên, tính năng thay đổi làn xe thông minh.
Nhận thức và đối phó khi xe phía trước đổi làn, dừng hoàn toàn hoặc xuất phát trở lại khi đường bị tắc nghẽn, đi qua hai đường hầm.
So với các loại ô tô tầm trung thông thường, CN có chiều dài gấp 3,5 lần, chiều rộng gấp 1,4 lần.
Trọng lượng gấp 9,2 lần khi chưa chở hàng, nên để xe có thể tự lái sẽ cần công nghệ cao và chính xác hơn rất nhiều.
Phía Hyundai cho biết, công nghệ tự lái dành cho xe tải cỡ lớn sẽ giúp đổi mới ngành công nghiệp vận tải trong tương lai.
Tăng cường sức cạnh tranh trong vận chuyển hàng hóa, giảm các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.